Xe ôm, xe ôm công nghệ ngày càng nở rộ. Tuy nhiên với những người lái xe ôm, nguy hiểm luôn cận kề.
Nếu không cảnh giác, họ sẽ sa vào những cạm bẫy dẫn đến mất mạng.
Bỏ mạng vì mắc mưu của kẻ cướp.
Chiều ngày 19 tháng 7 năm 2023, Công an thành phố Hà Nội đã ra thông báo kết quả điều tra, khám phá vụ giết người cướp tài sản xảy ra tại xã Kim Trung, huyện Đông Anh.
Trước đó khoảng 9 giờ 30 phút ngày 17 tháng 7, Công an xã Kim Trung, Công an huyện Đông Anh, thành phố Hà Nội nhận tin báo của anh Nguyễn Huy Hoàng.
Sinh năm 1983, ở tại xã Kim Trung, Đông Anh, Hà Nội, về việc phát hiện một thi thể nam.

Người có nhiều vết thương tại khu vực đường đi ra nghĩa trang thôn Bầu, xã Kim Trung.
Sau khi tiếp nhận tin báo, xác định vụ việc có tính chất đặc biệt nghiêm trọng, nghi vấn giết người, cướp tài sản.
Công an huyện Đông Anh đã phối hợp với các phòng nghiệp vụ, Công an thành phố Hà Nội và Viện Kiểm sát Nhân dân thành phố.
Viện Kiểm sát Nhân dân huyện Đông Anh tiến hành bảo vệ hiện trường, khám nghiệm hiện trường, pháp y tử thi, tổ chức điều tra theo quy định.
Tại hiện trường, các lực lượng chức năng phát hiện thu giữ nhiều chất màu nâu đỏ và một đôi dép lê màu đen có ghi chữ Lacoste.
Nạn nhân mất mạng trong tư thế nằm ngửa tại bụi cỏ ven đường đi ra nghĩa trang thôn Bầu.
Quần áo dính máu, áo khoác màu vàng, xanh của hãng công nghệ Bi có các vết thủng vải, mũ bảo hiểm, khẩu trang vẫn đeo.
Không phát hiện giấy tờ tùy thân, tài sản, ví tiền, điện thoại và xe mô tô của nạn nhân tại hiện trường.
Trên người nạn nhân có 4 vết thương.
Gồm một vết thương vùng cổ, đứt tĩnh mạch cảnh phải, đứt khí quản.
Một vết thương dạng tác động vào vùng bụng trái gây thủng cơ hoành, thủng dạ dày, thủng lách.
Một vết thương vùng mạn sườn trái gây đứt nhu mô thận trái, đứt động mạch chủ bụng và một vết thương vùng lưng trái.
Nguyên nhân mất mạng bước đầu được xác định mất máu cấp, suy hô hấp do các vết thương gây đứt thủng tĩnh mạch cảnh trái.
Đứt khí quản, thủng dạ dày, lách, thận, động mạch chủ bụng.
Quá trình điều tra xác định nạn nhân tử vong vào khoảng tối, đêm ngày 16 tháng 7.
Căn cứ các tài liệu thu được xác định, nạn nhân là anh Đặng Đông Dương, sinh năm 1990.
Hộ khẩu thường trú ở thôn Me, xã Sơn Lai, huyện Nho Quan, tỉnh Ninh Bình, hiện ở ngõ 477 đường Xuân Đỉnh, Bắc Từ Liêm, Hà Nội.
Anh Dương làm nghề xe ôm công nghệ cho hãng dịch vụ Bi.
Khoảng 19 h 30 phút.
Ngày 16 tháng 7, anh Dương điều khiển xe mô tô nhãn hiệu Honda Winner biển kiểm soát 35N1 45279.
Mang theo một điện thoại di động iPhone 11 Pro Max, một túi vải màu xám, bên trong có giấy tờ tùy thân.
Đăng ký xe máy rời khỏi phòng trọ để đi làm.
Khoảng 20 h 15 phút ngày 16 tháng 7, anh Dương chở chị Vũ Thị Thủy Linh ở xã Đại Xuyên, huyện Phú Xuyên, Hà Nội.
Và chị Nguyễn Thị Bích Hằng ở Hà Tĩnh từ số 10 Phạm Văn Đồng, quận Bắc Tử Liêm.
Đến số 60A, ngõ 58, đường Trần Bình, phường Mai Dịch, quận Cầu Giấy.
Sau đó anh Dương điều khiển xe mô tô đi làm tiếp.
Đến 9 giờ 30 phút ngày 17 tháng 7, người dân phát hiện anh Dương tử vong tại thôn Bầu, xã Kim Trung, huyện Đông Anh, Hà Nội.
Xác định đây là vụ án giết người, cướp tài sản đặc biệt nghiêm trọng.
Đối tượng gây án vào ban đêm, thông thạo địa bàn.
Sau khi sát hại nạn nhân, đối tượng đã cướp tài sản, thể hiện tính chất manh động, gây hoang mang trong dư luận.
Ảnh hưởng xấu đến tình hình an ninh trật tự trên địa bàn thủ đô.
Bà lãnh đạo công an huyện Đông Anh đã chỉ đạo các đội nghiệp vụ phối hợp với các phòng nghiệp vụ và các đơn vị liên quan tập trung lực lượng.
Sử dụng đồng bộ các biện pháp nghiệp vụ điều tra làm rõ vụ án, truy bắt bằng được đối tượng gây án.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ cùng với sự nỗ lực của các lực lượng.
Đến 15 h 50 phút ngày 18 tháng 7, tại thôn Nhuế, xã Kim Trung, huyện Đông Anh.
Lực lượng công an đã bắt giữ đối tượng gây án là Lê Văn Công, sinh năm 1990.
Hiện ở thôn Nhuế, xã Kim Trung, huyện Đông Anh, khi đối tượng đang lẩn trốn tại nhà riêng.
Căn cứ tài liệu điều tra thu thập được và lời khai của đối tượng, bước đầu xác định Lê Văn Công là đối tượng không có nghề nghiệp ổn định.
Do không có tiền tiêu xài, Công nảy sinh ý định đi cướp tài sản của lái xe ôm công nghệ.
Khoảng 20 giờ ngày 16 tháng 7, Công chuẩn bị một con dao từ nhà để vào trong túi mang theo người.
Rồi bắt xe buýt đến bến xe khách Mỹ Đình.
Tại đây, Công lang thang đi bộ một mình quanh khu vực bến xe để tìm bị hại.
Đến khoảng 20 h 45 phút cùng ngày, Công gặp anh Dương mặc áo Grab đang điều khiển xe máy một mình.
Nên Công gọi xe và thuê anh Dương trở về xã Nam Hồng, huyện Đông Anh với giá là 100.000 đồng.
Khi anh Dương đang chở công đến khu vực đường kênh giữa đối diện Bệnh viện Nhiệt đới Trung ương cơ sở 2.
Thuộc thôn Bầu, xã Kim Trung, Đông Anh, thì Công yêu cầu anh Dương.
Rẽ vào đường bê tông đi ra nghĩa trang thôn Bầu, xã Kim Trung để tìm thời cơ ra tay giết nạn nhân.
Khi đi đến khu vực cách đường kênh giữa khoảng 100 mét, phát hiện không có người qua lại.
Công yêu cầu anh Dương dừng xe.
Lúc này Công ngồi phía sau, dùng tay phải lấy dao từ trong túi đeo theo người.
Rồi dùng tay trái vòng ra trước giữ mặt anh Dương, đồng thời dùng tay phải cầm dao tác động vào cổ nạn nhân.
Anh Dương vung tay trái chống cự thì Công tiếp tục tác động ba nhát vào vùng bụng trái.
Sườn trái và lưng.
Sau khi thấy anh Dương nằm ngã gục xuống đất, Công dùng hai tay kéo nạn nhân vào bờ cỏ.
Sau đó lấy đi một điện thoại, một túi sách bên trong có 50.000 đồng và điều khiển xe máy của nạn nhân bỏ trốn.
Trên đường bỏ trốn, Công vứt điện thoại của nạn nhân xuống bờ mương nước thuộc xã Võng La, Đông Anh.
Thay quần áo và điều khiển xe máy đến gửi tại bãi xe trên địa bàn tỉnh Phú Thọ.
Đến ngày 17 tháng 7, Công về nhà cất giấu con dao gây án tại nhà.
Quá trình ra soát đến 15 h 50 phút ngày 18 tháng 7 thì bị lực lượng công an phát hiện bắt giữ tại nhà riêng.
Tại tỉnh Bạc Liêu, một lái xe ôm cũng bị sát hại dã man.
Trưa ngày 20 tháng 1 năm 2023, công an tỉnh đã bắt được đối tượng trong vụ gây trọng án sát hại người.
Cướp tài sản tại huyện Đông Hải.
Trước đó khoảng 23 h 30 phút ngày 18 tháng 1.
Tại tuyến đê Biển Đông thuộc địa bàn ấp Bửu 2, xã Long Điền Đông, huyện Đông Hải.
Xảy ra vụ án sát hại người, cướp tài sản.
Vào thời điểm trên, một phụ nữ nhà ở ấp Bửu Hai nghe tiếng kêu cứu thất thanh ngoài đường của một người đàn ông.
Do chồng vắng nhà nên người này không dám ra xem.
Hơn một giờ sau, chồng của người phụ nữ nói trên về thì tá hỏa phát hiện.
Người đàn ông đã mất mạng ven đường đê, trên cơ thể có nhiều vết tác động nên trình báo công an địa phương.
Điều tra ban đầu xác định đối tượng đi xe khách từ bến xe miền Tây, thành phố Hồ Chí Minh đến bến xe Cần Thơ.
Tiếp cận bị hại là người chạy xe ôm rồi dụ nạn nhân chạy xe đến khu vực vắng.
Thuộc tuyến đê Biển Đông, ấp Bửu 2, xã Long Điền Đông, huyện Đông Hải, rồi giết chết nạn nhân cướp tài sản.
Tại hiện trường gây án, đối tượng để lại một đôi dép loại có hai quai ngang, hoa văn đỏ đen.
Qua trích xuất camera, xác định nghi phạm là nam giới khoảng 20 đến 30 tuổi.
Cao trên 1m7, dáng người đậm.
Trang phục trước khi gây án, đối tượng mặc quần lửng màu trắng, áo thun xanh nước biển nhạt có bâu màu sậm.
Áo khoác ngoài dài tay tối màu, đội nón lưỡi chai đen, có biểu tượng nhãn Nike, tay cầm bọc ni lông màu vàng mang dép.
Sau khi gây án, đối tượng điều khiển xe gắn máy Yamaha Jupiter màu xám đen.
Biển kiểm soát 65B2 65643, phương tiện cướp được của nạn nhân tẩu thoát.
Thượng tá Hoàng Ngọc Đạo, trưởng phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh cho biết.
Đến trưa ngày 20 tháng 1, lực lượng công an bắt giữ được đối tượng tại địa bàn huyện Đông Hải.
Tại cơ quan công an, đối tượng khai nhận tên Nguyễn Văn Vũ, sinh năm 2000.
Ngụ ấp Bờ Cảng, xã Điền Hải, huyện Đông Hải, tỉnh Bạc Liêu.
Vũ khai nhận làm công nhân tại tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Dịp Tết Nguyên đán Quý Mão năm 2023, Vũ về quê ăn Tết cùng gia đình.
Khi về đến Cần Thơ thì thuê xe ôm từ Cần Thơ về Bạc Liêu.
Trên đường đi, Vũ và người lái xe ôm xảy ra mâu thuẫn, cự cãi.
nên Vũ đã ra tay sát hại người lái xe ôm và cướp toàn bộ tài sản của người này.
Tại tỉnh Lai Châu, Công an tỉnh Lai Châu tiến hành thực nghiệm điều tra làm rõ hành vi phạm tội của bị can Lù Xuân Minh.
Theo đó, vào ngày 20 tháng 3 năm 2023, Công an tỉnh Lai Châu tiến hành thực nghiệm điều tra làm rõ hành vi phạm tội của bị can Lù Xuân Minh.
23 tuổi và đồng phạm trong vụ án giết người cướp tài sản, che giấu tội phạm.
Chứa chấp việc sử dụng trái phép ma túy xảy ra hồi tháng 1 tại xã Hoang Thèn, huyện Phong Thổ, tỉnh Lai Châu.
Trước sự chứng kiến của các ngành, bị can Cường đã diễn lại toàn bộ hành vi giết người cướp tài sản.
Trước đó, ngày 7 tháng 1 năm 2023, Lù Xuân Minh đã thuê anh Vũ Văn Y, 44 tuổi, quê tỉnh Bắc Giang.
Chở xe máy từ Bắc Ninh lên Lai Châu với giá 3,5 triệu đồng.
Sau đó Minh đã lừa nạn nhân đến khu vực vắng người ở bản Hủy Luông, xã Hoang Thèn.
Tại đây, Minh dùng dao chuẩn bị từ trước tác động 13 nhát vào phổi, gan khiến nạn nhân bỏ mạng.
Sau đó Minh lấy toàn bộ tài sản trên người nạn nhân và lấy xe máy của nạn nhân.
Minh đã phóng xe lên xã biên giới Rào San và bán cho một người dân với giá là 4 triệu đồng.
Từ kết quả khám nghiệm và trích xuất camera an ninh, lực lượng công an xác định Lù Xuân Minh là nghi phạm.
Xác định đây là vụ án giết người cướp tài sản có tính chất đặc biệt nghiêm.
Trọng, Công an tỉnh Lai Châu huy động hàng trăm cán bộ chiến sĩ, các lực lượng công an, biên phòng.
Và người dân tập trung điều tra xác minh, truy bắt Minh.
Đến khoảng 17 h chiều 11 tháng 1, ban chuyên án phát hiện bắt giữ Lù Xuân Minh khi đang lẩn trốn.
Trong rừng sâu thuộc bản Lèng Xuôi Chin, xã Hoàng Thèn, cách hiện trường vụ án mạng khoảng 10 km.
Để tránh sự cố đáng tiếc có thể xảy ra, đại diện một số hãng xe công nghệ khuyến cáo.
Ngoài việc nâng cao tinh thần cảnh giác khi tiếp cận khách hàng.
Tài xế không nên nhận khách hàng ngoài app.
Theo đại diện của GrabBike, đơn vị này cũng đã tổ chức nhiều buổi tập huấn, tuyên truyền cho tài xế Grab.
Về phương thức, thủ đoạn của tội phạm, cách nhận dạng đối tượng phạm tội.
Cách xử lý các tình huống nhằm tăng khả năng phòng chống tội phạm.
Giảm thiểu rủi ro cho đối tác tài xế và khách hàng.
Thưa quý vị, đến đây thời lượng của chương trình đã hết.
Hẹn gặp lại quý vị và các bạn trong chương.